Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay và sáng sớm ngày mai, không khí lạnh tiếp tục dồn thêm xuống.
Những cơn mưa ở Bắc Bộ vẫn còn xuất hiện không kể ngày đêm.
Dù lượng mưa không lớn, chỉ khoảng từ 1 cho đến 5 mm.
Nhưng nó sẽ là nguyên nhân chính khiến cho nền nhiệt đêm nay trên toàn miền Bắc vẫn duy trì ở mức thấp.
Vùng núi nhiệt độ chỉ khoảng từ 12 đến 13 độ, còn khu vực Trung Du và vùng đồng bằng nhiệt độ trong khoảng từ 13 đến 14 độ.
Sang đến ngày mai với những cơn mưa giả dích suốt cả ngày, nền nhiệt ở Bắc Bộ sẽ tăng rất chậm.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai ở Lào Cai, Hà Giang, Tuyên Quang, Bắc Cạn, Cao Bằng cũng như là cả Lạng Sơn.
Đều chỉ khoảng từ 16 đến 17 độ, trời tiếp tục rét đậm.
Với các tỉnh vùng đồng bằng ven biển, nhiệt độ nhỉnh hơn ở mức là từ 17 đến 18 độ, cận ngưỡng rét đậm.
Lui xuống Trung Bộ trong đêm nay, những cơn mưa nhỏ vẫn xuất hiện ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Cùng với đó là mức nhiệt thấp trong khoảng từ 16 đến 18 độ.
Còn ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 18 cho đến 21 độ.
Sao đến ngày mai do trời vẫn còn có mây nhiều nên ở Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, nhiệt độ trong khoảng từ 21 đến 24 độ.
Đối với các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế trời không mưa, nắng giáo và nhiệt độ cao trong khoảng từ 26 đến 28 độ.
Còn đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Không khí lạnh cũng ảnh hưởng tới Nam Bộ và Tây Nguyên theo dạng khuếch tán.
Làm cho nền nhiệt ở khu vực Tây Nguyên trong đêm nay vẫn thấp trong khoảng từ 14 đến 16 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 21 đến 23 độ.
Tuy nhiên, ảnh hưởng của không khí lạnh khuếch tán.
Yếu rõ về đêm và sáng sớm.
Còn trong ngày do trời nắng sớm, vì thế mà nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên.
Sẽ tăng nhanh lên mức 27 ba mươi độ. Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Trên biển vùng ven bờ chỉ duy nhất khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Phú Quý còn có gió đông bắc mạnh cấp 5.
có lúc cấp 6 khiến cho sóng biển cao trên 2 mét và biển động nhẹ.
Đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc mạnh ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Còn đối với khu vực huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc còn mạnh ở mức cấp 5.
Không nơi nào có mưa rông nên tầm nhìn xa ở mức trên 10 km, biển lặng.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.